Sau hơn 30 năm, người dân tại thôn Nà Ven, xã Ea Ven, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã có điện.
Giờ đây bà con có thể tiếp cận và nắm bắt kịp thời đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nắm bắt được thông tin xã hội và quan trọng hơn, bà con đã có cơ hội để cải thiện đời sống kinh tế.
Từ ngày rời quê Thái Bình vào khu kinh tế mới tại thôn Nà Ven, gia đình bà Nguyễn Thị Tơ chưa một ngày được dùng điện lưới quốc gia.
Để thắp được những bóng đèn điện hay mở TV theo dõi, nắm bắt thông tin gia đình.
Gia đình bà chỉ sử dụng được duy nhất nguồn điện ít ỏi từ bình ắc quy.
Nhưng giờ đây, niềm vui đã đến với gia đình bà và hơn 40 hộ tại thôn khi công ty điện lực Đắk Lắk.
Triển khai đóng điện đường dây trung hạ áp và trạm biến áp tại đây.
Có điện rồi chúng tôi phấn khởi lắm, là chắc chắn là tới đây cái thứ nhất là am hiểu về đường lối chính sách của Đảng này.
Thứ hai nữa là am hiểu về luật pháp của nhà nước ban hành này, am học được, am hiểu được.
Khoa học kỹ thuật.
Thôn Nà Ven hiện có hơn 90% hộ nghèo, chủ yếu là người dân từ Thái Bình vào lập nghiệp đã hơn 30 năm nay.
Việc đưa vào sử dụng công trình điện có tổng vốn đầu tư gần 2,5 tỷ đồng.
Do Tổng công ty Điện lực miền Trung làm chủ đầu tư, giao cho Công ty Điện lực Đắk Lắk quản lý.
Dự án đã bảo đảm cung cấp điện an toàn, phục vụ sinh hoạt, góp phần thúc đẩy sản xuất.
Giúp người dân trong thôn vươn lên thoát nghèo.
Khi người dân sử dụng điện thì chắc chắn một điều rằng là.
Người ta tiếp cận với các thiết bị, các máy móc hiện đại.
Phục vụ cho sinh hoạt cũng như trong sản xuất kinh doanh.
Và phục vụ trong sản xuất, ví dụ cụ thể là trước đây là múc từng gàu nước giếng.
Để mà tưới chẳng hạn thì bây giờ người ta sử dụng điện.
Người ta chỉ cần đóng cầu dao là bơm nước.
Có thể là tôi ý muốn nói rằng là cái chắc chắn rằng một điều rằng là năng suất.
Của cây trồng trong sản xuất kinh doanh đó chắc chắn là phát triển.
Công trình cấp điện cho thôn Nà Ven thuộc tiểu dự án cải tạo.
và phát triển lực
Điện phân phối Zika do tỉnh Đắk Lắc.
Vay vốn từ cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản để thực hiện.
Quy mô hạng mục công trình gồm 3,58 km đường dây trung áp.
Km đường dây hạ áp và một trạm biến áp 100 kVA 22 trên 0,4 kV.